Quay trở lại với tin tức Covid trong nước, sau nhiều ngày tháng thực hiện các chính sách trong phòng chống lây lan Covid-19.
Chúng ta đã có thêm một điểm sáng trong diễn biến Covid-19 cho tới ngày 18 tháng 5.
Cả nước chỉ còn 206 ca bệnh nặng, giảm hơn 90 trường hợp so với ngày 17 tháng 5.
Cũng vì thế, Hà Nội vừa quyết định giải thể các cơ sở thu dung điều trị người bệnh COVID-19 không triệu chứng và triệu chứng nhẹ.
Theo thông tin Bộ Y tế, ngày 17 tháng 5 trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19.
Ghi nhận 1.785 ca nhiễm mới đều ghi nhận trong nước, tăng 237 ca so với ngày trước đó.
Tại 48 tỉnh thành phố, có 1.206 ca trong cộng đồng.
Tại Hà Nội, hôm qua là ngày thứ 28 thành phố không ghi nhận bệnh nhân COVID-19 tử vong.
Từ nhiều tháng nay, cơ sở thu dung.
Điều trị COVID-19 các thành phố và quận huyện đã không còn bệnh nhân COVID-19 triệu chứng nhẹ hoặc không triệu chứng và điều trị.
Thủ đô còn hơn 90 ca COVID-19 đang điều trị theo dõi.
Trong đó chỉ còn 143 ca điều trị tại các bệnh viện, số còn lại theo dõi tại nhà.
Do đó, Hà Nội vừa quyết định giải thể các cơ sở thu dung điều trị người bệnh COVID-19 không triệu chứng và triệu chứng nhẹ.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 2.251 ca một ngày.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 10 600.
99.965 ca nhiễm, đứng thứ 12 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 104 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 108.108 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 10.692.210 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
Hà Nội 1 595 957, Thành phố Hồ Chí Minh 609 009, Nghệ An 483 670, Bắc Giang 838 462, Bình Dương ba trăm tám.
Bộ Y tế cho biết sẽ tiếp tục chủ động bám sát diễn biến tình hình dịch, sự xuất hiện của các biến chủng mới.
Thường xuyên trao đổi với Tổ chức Y tế Thế giới để cập nhật thông tin kịp thời, chính xác với các biến chủng.
Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế đã có văn bản đề nghị các địa phương tiếp tục.
Duy trì các hoạt động giám sát, phát hiện sớm và điều tra, xử lý ổ dịch COVID-19 kịp thời.
Đặc biệt là các ổ dịch mới bất thường, vi phạm tốc độ lây lan, số mắc, tỷ lệ ca bệnh nặng tử vong.
Có biến thể mới liên quan đến người nhập cảnh.
Đây có thể nói là một tin vui đối với tất cả mọi người.
Khi tất cả các biện pháp phòng chống dịch của chúng ta trong đợt dịch thứ tư này đang đạt các kết quả tốt.
Chúng ta vui mừng tự hào vì thành tích nhưng không nên chủ quan khi vẫn cần thực hiện đầy đủ.
Các biện pháp phòng dịch để tránh dẫn tới đợt bùng dịch tiếp theo quý vị nhé.